Theo Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Lạt, vừa qua một số trường tiểu học trên địa bàn thông tin có người lạ trà trộn vào sân trường để lân la làm quen và đề nghị đón học sinh, gây hoang mang trong dư luận về nạn bắt cóc trẻ em.
Để ngăn chặn và lường trước những tình huống xấu có thể xảy ra, Phòng Giáo dục và Đào tạo yêu cầu ban giám hiệu các trường sớm thực hiện một số biện pháp nhằm tuyên truyền nâng cao ý thức tại nhà trường cũng như trong cộng đồng.
Cụ thể, các đơn vị trường học cần phân công bảo vệ trực trường và cổng trường nghiêm ngặt, đặc biệt vào các giờ cao điểm, giờ đưa đón học sinh, tránh để người lạ trà trộn vào trường và khu vực cổng trường.
Hiệu trưởng các trường phải tuyên truyền đến tập thể đội ngũ cán bộ, giáo viên, học sinh và phụ huynh nâng cao ý thức, tăng cường cảnh giác và giáo dục học sinh tránh tiếp xúc với người lạ.
Các đơn vị trường học cũng cần xây dựng quy chế phối hợp với cha mẹ học sinh trong việc đón trẻ tại trường lớp an toàn, trật tự.
Đồng thời, lãnh đạo nhà trường phải kiểm tra độ chính xác của các nguồn thông tin để có biện pháp xử lý đúng đắn, tránh gây hoang mang cho cha mẹ học sinh và dư luận xã hội.
Trên thực tế, trong thời gian gần đây, tại địa bàn thành phố Đà Lạt và tỉnh Lâm Đồng xuất hiện một số trường hợp học sinh.
Chủ yếu là học sinh tiểu học bị người lạ rụ rỗ, ép buộc phải lên xe chở đi sau giờ tan trường.
Cụ thể mới đây nhất tại trường tiểu học Phan Như Thạch, phường 9, thành phố Đà Lạt đã xảy ra tình trạng có người lạ mặt tới cổng trường lân la hỏi thăm tên của phụ huynh học sinh.
Sau đó dụ dỗ các em lên xe để trở về nhà, nhưng các học sinh đều từ chối và báo lại sự việc với phụ huynh và giáo viên.
Vụ việc tương tự cũng xảy ra tại trường tiểu học Trần Quốc Toản, xã Hà Đông, Đạ Tẻ vào dịp cuối tháng 2 vừa qua.
Các đối tượng lạ mặt cũng trà trộn ở cổng trường sau giờ tan học và làm quen với hai em học sinh lớp 5 của trường.
Sau đó dụ dỗ và ép buộc các em lên xe chở đi. Khi hai học sinh này truy hô thì các đối tượng lạ mặt bỏ chạy.
Ngay sau đó, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Đạ Tẻ đã có thông báo đến các trường trên địa bàn cần đề cao cảnh giác về thủ đoạn dụ dỗ, lôi kéo học sinh của các đối tượng lạ mặt. Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Công an thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu cho biết vừa bàn giao một đối tượng cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Lào Cai cho công an tỉnh Lào Cai điều tra theo thẩm quyền.
Vào tối ngày 13 tháng 3.
Tại tổ 18 phường Tân Phong, thành phố Lai Châu xảy ra một vụ cướp giật tài sản.
Sau khi nhận được thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lai Châu đã tập trung lực lượng, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tiến hành xác minh.
Qua sàng lọc các đối tượng trên địa bàn, phát hiện đối tượng Phạm Mạnh Cường sinh năm 1994.
Trú tại tổ 2 thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, là lái xe ở khu vực cửa khẩu Ma Lù Thàng, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, có nhiều biểu hiện nghi vấn. Qua đấu tranh khai thác, bước đầu Cường khai nhận.
Trong ngày 7 tháng 3, Cường đã thực hiện liên tiếp hai vụ cướp giật tài sản tại địa bàn thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, sau đó trốn sang địa bàn tỉnh Lai Châu thì bị cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Lai Châu bắt giữ.
Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đưa Nguyễn Văn Huệ sinh năm 1964, ngụ tại ấp 3A, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 5 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào năm 2013, Nguyễn Văn Huệ và vợ là chị Vũ Thị Thảo.
Trú tại huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An, có mâu thuẫn trong cuộc sống hôn nhân nên đã ly thân.
Chị Thảo đã về nhà mẹ đẻ sống.
Nghi ngờ chị Thảo có quan hệ với người khác, vào trưa ngày 19 tháng 9 năm 2015, Huệ đã đi theo dõi, phát hiện chị điều khiển xe máy chạy đến nhà anh Lê Trọng Nghĩa.
Sinh năm 1975, đang tạm trú tại ấp Vĩnh Bình, xã An Vĩnh Ngãi, thành phố Tân An.
Khi thấy chị Thảo và anh Nghĩa vào nhà, Huệ đã xông vào dùng dao đâm anh Nghĩa tử vong.
Thưa quý vị, trước những hiểm họa về sức khỏe từ chất XRR11 có trong cỏ Mỹ, Bộ Công an và cơ quan chức năng đã đề nghị đưa cỏ Mỹ vào danh mục các chất ma túy.
Chính phủ sau đó đã ban hành Nghị định số 126 sửa đổi bổ sung danh mục các chất ma túy và tiền chất.
Theo đó, cùng đưa vào bổ sung 17 danh mục, trong đó đáng chú ý có tiền chất XRR11, một chất gây nghiện nguy hiểm có trong cỏ Mỹ đang được giới trẻ đua đòi sử dụng.
Đối tượng Lê Hùng Quân sinh năm.
1996, trú tại huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa, vừa bị cơ quan công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội bắt giữ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trong số tăng vật mà cơ quan công an thu giữ có ma túy đá và đặc biệt là có 5,5 gram cỏ Mỹ.
Theo lời khai ban đầu của Lê Hùng Quân, toàn bộ số ma túy đá và cỏ Mỹ này được mua về để bản thân sử dụng.
Cỏ Mỹ thì em chỉ biết là nó kích thích để bay nhảy.
Kích thích thần kinh con người lên để bay nhảy.
Vui chơi, ăn uống.
Em đã dùng quả mi mấy lần rồi?
Em có sử dụng.
Nhiều lần.
Nhiều lần rồi. Sử dụng cùng bạn bè.
Vâng, có lúc cả một mình ạ. Chia nhỏ ra.
Hiện nay, cỏ Mỹ không chỉ xuất hiện ở các thành phố lớn mà đã lan rộng ra nhiều địa phương như Bình Định, Bến Tre, Đắk Lắk.
Sở dĩ có tình trạng này là do một bộ phận thanh niên tìm đến cỏ Mỹ.
Sử dụng như một thú chơi sành điệu, cho rằng cỏ Mỹ có sự khác biệt với thuốc lá hạng sang về độ phê và lại không bị pháp luật xử lý.
Hiện nay, 5 gram cỏ Mỹ được bán trên thị trường có giá từ 100 đến 150 nghìn đồng.
Nhiều đối tượng mua về để sử dụng trong các dịp sinh nhật hay đưa vào tiêu thụ tại các quán bar hay vũ trường.
Trong danh mục cấm theo cái nghị định 126 ngày 9 tháng 2 năm 2015 và bắt đầu nghị định này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 2 năm 2016. Thì cỏ Mỹ này thì trước đây, trước khi có nghị định thì các đối tượng lợi dụng là mua.

Cỏ Mỹ xuất hiện trên thị trường hiện nay được đóng trong các túi nhỏ bắt mắt như thế này.
Cỏ Mỹ thực chất là một dạng thực vật khô.
Cắt nhỏ, sau đó tẩm các loại hóa chất có mùi thơm đặc trưng.
Theo phân tích của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, cỏ Mỹ có hoạt chất tương đương với cần sa.
Chính vì vậy, cỏ Mỹ còn được gọi là cần sa tổng hợp.
Trên là cái cỏ Mỹ này, còn dưới là cần sa này.
Qua tham khảo tài liệu ấy, thì cái cần sa tổng hợp ấy, thì người ta nói là những cái tính chất tác dụng của nó.
Mà đặc biệt ở đây là cái cần sa tổng hợp.
Ở đây là cái hoạt chất XLR11 mà tẩm vào trong cần sa tổng hợp này.
Thì nó có cái tính chất tác dụng giống như cái hoạt chất chính là delta 9 THC có ở trong cần sa.
Tự nhiên. Đấy. Thì tuy nhiên thì với cái cần sa tổng hợp ấy, thì ngoài cái XLR11 ra thì nó còn có thể có nhiều cái loại chất khác.
Trước nguy cơ lan rộng của cỏ Mỹ tại nhiều địa phương trên cả nước và những tác hại do loại cỏ này gây ra là rất nguy hiểm.
Kể từ ngày 1 tháng 2.
Năm 2016, cỏ Mỹ chính thức nằm trong các danh mục chất ma túy và tiền chất gây nghiện.
Do vậy, mọi hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép cỏ Mỹ sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự và bị pháp luật nghiêm trị.
Như vậy hiện nay các lực lượng chức năng đang tập trung phát hiện, bắt giữ và kiên quyết xử lý các đối tượng mua bán, tàng trữ, vận chuyển và sử dụng cỏ Mỹ.
Tuy nhiên, cỏ Mỹ gây ảnh hưởng như thế nào đến sức khỏe và hệ thần kinh của con người?
Vấn đề này chúng tôi sẽ tiếp tục đề cập trong các bản tin sau.
Thưa quý vị, vào sáng nay, tàu cá mang số hiệu TTH 96046 của ông Lê Viết Rơ, 49 tuổi, trú tại xã Phú Thuận, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế, đang chạy vào bờ.
Chỉ còn cách cửa biển Thuận An, tỉnh Thừa Thiên Huế khoảng 4 hải lý thì bất ngờ bị phát nổ, khiến 8 ngư dân trên tàu trú cùng xã Phú Thuận bị đa chấn thương và bỏng nặng, có người bị hất văng xuống biển.
Các ngư dân đã được đưa vào bờ sơ cứu kịp thời, sau đó chuyển lên điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Trong đó, tình trạng của ngư dân Trương Viết Linh sinh năm 1987 rất nguy kịch, đang phải thở oxy. Các ngư dân khác trong tình trạng bỏng nặng, cháy da, cháy tóc.
Có mặt tại hiện trường, Phó Chủ tịch UBND huyện Phú Vang Hồ Viết Nhuận cho biết, cơ quan công an đang tổ chức khám nghiệm hiện trường để tìm nguyên nhân của vụ nổ. Theo thông tin ban đầu có thể do nổ bình ắc quy trên tàu cá.
Lãnh đạo huyện Phú Vang đã đến Bệnh viện Trung ương Huế thăm hỏi, chia sẻ và hỗ trợ cho các ngư dân bị nạn.
Những năm gần đây, trên toàn quốc đã xảy ra nhiều vụ cháy tàu thuyền rất nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn về người và tài sản của ngư dân.
Gần đây nhất tại Đà Nẵng đã cháy tàu đánh cá DNA 90151 TS đang neo đậu trên sông Hàn, gây thiệt hại gần 3 tỷ đồng.
Đây là hồi chuông cảnh báo cho các chủ tàu thuyền chưa chú trọng đến công tác phòng cháy và chữa cháy trên sông biển.
Cách đây không lâu, tàu cá DNA 90151 TS công suất 420.
Mã lực của ông Lê Văn Lô, 55 tuổi, chú tổ 26, phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, đang neo đậu trên sông Hàn.
Chuẩn bị xuất bến sau dịp Tết Nguyên đán thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Toàn bộ ngư lưới cụ, nguyên liệu chuẩn bị cho chuyến đánh bắt cá dài ngày trên biển đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Nguyên nhân cháy là do chủ tàu thắp hương thờ cúng, sau đó lên bờ mà quên dập lửa.
Đối với ngư dân là việc chấp hành các nội quy về phòng cháy cháy.
Nó cũng còn có những cái điểm bất cập, việc trang bị phương tiện chữa cháy chưa được đồng nhất.
Cái ý thức về công tác phòng cháy cũng còn thấp.
Tại âu thuyền Thọ Quang, chợ đầu mối hải sản lớn nhất khu vực miền Trung.
Hàng ngày có hàng trăm chiếc tàu cá neo đậu san sát bên nhau chờ biển lặng và mua bán hàng hóa.
Hầu hết các tàu sử dụng nguyên liệu dầu để chạy động cơ, khí ga hoặc củi đốt để đun nấu trong quá trình bảo quản.
Và sử dụng không đảm bảo an toàn nên.